Có thể khẳng định rằng đại dịch COVID-19 vừa qua không chỉ là phép thử trong công tác phòng chống dịch của Việt Nam.
Mà còn là lúc chính phủ thể hiện quyết tâm giải quyết tốt các vấn đề an sinh xã hội.
Những vướng mắc trong việc triển khai gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng vừa qua đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Và yêu cầu các bộ ngành sớm tháo gỡ, kịp thời hỗ trợ cho người lao động cũng như là doanh nghiệp sau đại dịch.
Cho lao động nghỉ việc tạm thời, luân phiên, thậm chí cắt giảm lao động là lựa chọn của doanh nghiệp này trong đại dịch COVID-19 vừa qua.
Khi hầu hết đầu ra của sản phẩm phụ thuộc vào thị trường nước ngoài.
Song đến nay, bản thân doanh nghiệp vẫn chưa thể tiếp cận được với gói hỗ trợ 62.000 tỷ của chính phủ.
Sau gần 3 tháng triển khai thực hiện nghị quyết số 42 và quyết định số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Đến nay, vướng mắc tập trung nằm ở một số nhóm đối tượng như với người lao động tạm hoãn.
Thực hiện hợp đồng lao động, nghỉ việc không lương tại doanh nghiệp mới hỗ trợ gần 16.000 người.
Trong khi số lượng dự kiến ban đầu là 1 triệu người.
Thậm chí chưa có hồ sơ của doanh nghiệp nào được giải ngân vay vốn để trả lương cho người lao động ngừng việc.
Do điều kiện quy định quá chặt chẽ.
Trong khi nguồn vốn dự kiến dành cho vay ban đầu là 16.
Với 3 triệu lao động được hỗ trợ. Đây cũng là một những cái điều kiện mà cũng so với thực tế là cao. Có vậy, do vậy thì có thể là.
Điều chỉnh là xác định là đối với những doanh nghiệp nếu như gặp khó khăn trong việc mà bố trí phải cắt giảm lao động thì có thể là dưới 50%. Đại diện các doanh nghiệp đã đề xuất chính phủ cần nới lỏng điều kiện.
Tiêu chí hỗ trợ từ gói an sinh xã hội 62.000 tỷ đồng.
Tiếp tục kéo dài thời gian tạm dừng đóng quỹ hưu trí, tử tuất trước mắt đến hết năm 2020.
Tăng cường hỗ trợ đào tạo nghề cho lao động bị mất việc làm, giúp họ có cơ hội trở lại thị trường lao động. Đồng doanh nghiệp bên thủy sản chúng tôi đề xuất Chính phủ và Bộ Lao động phải xem xét làm sao để có cái thực hiện vấn đề về miễn và giảm.
Trong giai đoạn mà chịu cái tác động khó khăn của Covid. Trước tình hình này, tại hội nghị trực tuyến chính phủ với các địa phương ngày 2 tháng 7 vừa qua,
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh.
Vướng mắc ở đâu thì các bộ ngành địa phương cần tập trung tháo gỡ ở đó, đừng để có khoảng cách giữa quy định đến thực tế.
Có thể thấy nền kinh tế đã chuyển sang trạng thái bình thường mới, nhưng những tác động sau dịch vẫn còn hết sức nặng nề.
Việc nghiên cứu sửa đổi nghị quyết số 42 phù hợp hơn với điều kiện thực tế hiện nay là cần thiết, giảm bớt thủ tục chứng minh tình hình tài chính của doanh nghiệp.
Từ đó để họ tiếp cận tốt hơn với nguồn vốn tín dụng, trả lương để giữ chân lao động.